Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tống đạt kết luận điều tra vụ lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Và đề nghị truy tố một số thành viên của đoàn thanh tra Bộ Xây dựng có hành vi vòi tiền khi thanh tra tại tỉnh Vĩnh Phúc vào tháng 6 năm 2000.
Cơ quan điều tra đã chuyển kết luận sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 4 bị can gồm Nguyễn Thị Kim Anh.
Phó trưởng phòng phòng chống tham nhũng Thanh tra Bộ Xây dựng, Nguyễn Thị Kim Liên, cán bộ phòng Thanh tra Xây dựng 3, Đặng Hải Anh.
Chuyên viên phòng thanh tra xây dựng và Nguyễn Thị Thùy Linh, thành viên đoàn thanh tra.
Theo kết quả điều tra, ngày 12 tháng 6 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bắt quả tang Nguyễn Thị Kim Anh.
Đặng Hải Anh có hành vi nhận hối lộ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ về thanh tra công tác quy hoạch.
Cấp phép quản lý xây dựng tại một số dự án ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Thị Kim Anh là trưởng đoàn thanh tra của Bộ Xây dựng và các bị can đã chiếm đoạt và thu lợi bất chính số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Trong đó Nguyễn Thị Kim Anh được xác định với vai trò chủ mưu, chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng.